Lãnh đạo Sở Y tế Đắk Lắk cho biết người đàn ông trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Là người đã dự đám cưới cùng nhà hàng với bệnh nhân số 416 tại Đà Nẵng.
Đã có kết quả xét nghiệm lần một âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện người đàn ông này đã có sức khỏe bình thường, không có triệu chứng gì về đường hô hấp.
Hiện ngành y tế vẫn tiếp tục cách ly, giám sát người này tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên theo quy định.